Ngày 15 tháng 4, tức là ngày 7 tháng 3 năm Giáp Thìn, chính quyền và nhân dân phường Hàng Gai, quận Hoàn Kiếm đã tổ chức lễ dâng hương kỷ niệm 980 năm ngày sinh để tưởng nhớ công lao của Hoàng Thái Hậu Nguyên Phi Ỷ Lan.
Lễ dâng hương tưởng nhớ ngày sinh của Nguyên Phi ỷ Lan là một trong những hoạt động thuộc đề án tổ chức lễ hội truyền thống trong khu phố cổ và khu vực Hồ Hoàn Kiếm nhằm khôi phục và phát huy lễ hội truyền thống.
Qua đó tôn vinh, quảng bá những giá trị văn hóa phi vật thể quý báu của mảnh đất Thăng Long nghìn năm văn hiến.
Các hoạt động như lễ dâng hương, lễ trình mẫu, nghi thức phóng sinh đều được tổ chức một cách trang trọng theo nghi lễ.
Lễ dâng hương kỷ niệm 980 năm ngày sinh của Hoàng Thái hậu Ỷ Lan cũng sẽ góp phần khôi phục các lễ hội truyền thống.
Đồng thời là tuyên truyền đến người dân về những giá trị văn hóa lịch sử lâu đời của dân tộc. Từ đó thì.
Giúp cho người dân sẽ hiểu hơn về lịch sử. Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân phường Hàng Gai cũng đã phối hợp với họa sĩ Thế Sơn.
Giám tuyển dự án, giảng viên Đại học Nghệ thuật Quốc gia Hà Nội cùng nhóm nghệ sĩ trẻ tổ chức trưng bày triển lãm không gian di sản văn hóa với chủ đề Đường tơ.
Triển lãm lấy cảm hứng từ câu chuyện của Nguyên Phi ỷ Lan, từ khi xuất thân là thôn nữ trồng dâu nuôi tằm dệt lụa cho tới khi làm Hoàng Thái Hậu.